Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Trần Phú, thành phố Hà Nội vừa có thông báo tìm người đến hoặc liên quan đến nhà hàng Wang Wang Gamuda tại khu đô thị Gamuda Garden.
Thông báo khẩn của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Trần Phú, thành phố Hà Nội tìm người đến ăn uống hoặc liên quan đến nhà hàng Quang Quang Gamuda tại đường 2.4, khu đô thị Gamuda Garden, Trần Phú, Hoàng Mai.
Trong thời gian từ 19 h ngày 26 tháng 10 năm 2021 đến ngày 31 tháng 10 năm 2021.
Người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc gọi điện đến số đường dây nóng trạm y tế phường Trần Phú theo số 096 486 3646 hoặc 0243 861 3285 để được hướng dẫn và tư vấn.
Tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một.
Trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, khứu giác, cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm virus SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID.